Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với ông Nguyễn Quốc Sử, sinh năm 1972, giám đốc Trung tâm Đăng kiểm Kiên Giang 68.01S về tội nhận hối lộ.
Ông Sử bị bắt tạm giam được cho là liên quan đến vụ sai phạm của thuộc cấp là Đặng Phi Long, đăng kiểm viên của Trung tâm đăng kiểm 6801S.
Nơi ông Sử đang làm giám đốc. Long là người trực tiếp thẩm định hồ sơ đăng kiểm xe cơ giới đường bộ đối với xe cải tạo có thiết kế và miễn thiết kế.
Trước đó vào ngày 8 tháng 11 năm 2023, Long đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang thực hiện lệnh bắt tạm giam cùng với hai người khác về tội giả mạo trong công tác.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, đến nay xác định Nguyễn Quốc Sử lạm dụng chức vụ quyền hạn được giao, có hành vi nhận hối lộ số tiền hơn 28 triệu đồng.
Để chỉ đạo cấp dưới làm khống 32 hồ sơ nghiệm thu sau cải tạo, cấp 32 giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Và thống nhất cho kiểm định 32 phương tiện ô tô tập lái có lắp đặt thẳng phụ phục vụ giảng dạy đào tạo sát hạch lái xe trái quy định của pháp luật. Lên mạng xã hội đăng tải nhiều nội dung hỗ trợ đăng ký giấy phép lái xe, đăng ký nâng hạng giấy phép lái xe rồi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng là Lâm Thạnh Di, trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, vừa bị công an tỉnh Bắc Kạn bắt giữ. Trước đó vào khoảng tháng 9 năm 2023, một người dân trú tại tiểu khu Đèo Gió, thị trấn Vân Tùng, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn có nhu cầu học bằng lái ô tô hạng FC. Trong quá trình tìm
Hiểu trên mạng xã hội Facebook, thấy tài khoản mang tên Trần Việt Hoài đăng tải nhiều nội dung hỗ trợ đăng ký giấy phép lái xe, đăng ký thi nâng hạng giấy phép lái xe DEFC nên anh này đã liên hệ kết bạn qua Zalo theo hướng dẫn của chủ tài khoản Facebook này. Sau một thời gian trao đổi thống nhất giữa hai bên về việc cam kết nhận hồ sơ học nâng hạng bằng lái xe FC với số tiền phải nộp là 15,5 triệu đồng. Sau khi người này chuyển số tiền theo hướng dẫn của tài khoản Facebook Trần Việt Hoài.